Khi nhận được thông tin và tổ chức hội chẩn với các bác sĩ bệnh viện đa khoa khu vực miền núi phía Bắc Quảng Nam, tỉnh Quảng Nam.
Các bác sĩ bệnh viện Chợ Rẫy đã nhanh chóng cử đoàn công tác ra Quảng Nam hỗ trợ điều trị cho chùm ca ngộ độc botulinum.
Xảy ra vào ngày 18 tháng 3 khiến cho 10 người nhập viện cấp cứu, trong đó có nhiều trẻ em.
Các bác sĩ bệnh viện Chợ Rẫy đã gửi về những hình ảnh từ bệnh viện đa khoa khu vực miền núi phía Bắc Quảng Nam.
Nơi đang điều trị 10 ca ngộ độc botulinum tuyếp E. Các ca bệnh được phân thành 3 nhóm.
Nhóm thứ nhất gồm 5 người ăn cá chép muối ủ chua vào ngày 5 tháng 3 và xuất hiện triệu chứng đau bụng, nôn ói, yếu dần tay chân.
Một bệnh nhân đã tử vong sau 3 ngày, trong khi 4 ca còn lại đang được điều trị.
Nhóm thứ hai bao gồm một bệnh nhân ăn cá chép muối ủ chua vào ngày 14 tháng 3 và xuất hiện triệu chứng nôn ói, yếu tay chân, suy hô hấp, phải thở máy.
Nhóm thứ ba bao gồm 4 người trong cùng gia đình cũng ăn cá chép muối ủ chua và sau đó xuất hiện triệu chứng nôn ói.
Suy hô hấp, phải thở máy và hai bệnh nhân còn lại mệt đừ, yếu nhẹ tứ chi.
Các bác sĩ cho biết điểm chung của ba chùm ca bệnh này là đều ăn cá chép muối ủ chua và bị ngộ độc botulinum.
Loại độc tố gây ra bởi vi khuẩn yếm khí Clostridium botulinum.
Đây là món ăn phổ biến tại địa phương và thường được chế biến bằng cách đóng vào hộp thủy tinh rồi để ủ kín trong 2 đến 3 tuần.
Tạo điều kiện thuận lợi cho vi khuẩn phát triển.
các bác sĩ cho biết điểm chung của ba chùm ca bệnh này là đều ăn cá chép muối ủ chua và phải thở máy

các bác sĩ cho biết điểm chung của ba chùm ca bệnh này là đều ăn cá chép muối ủ chua và bị ngộ độc botulinum